Với thông điệp năm 2020 là kêu gọi thay đổi hành vi tiêu dùng, sự kiện tắt đèn vẫn là trung tâm của chiến dịch giờ trái đất.
Diễn ra từ 20 h 30 đến 21 h 30 phút ngày hôm nay, thứ Bảy, ngày 28 tháng 3 trên cả nước.
Chương trình do Quỹ Quốc tế Bảo vệ Thiên nhiên Việt Nam tổ chức dưới sự bảo trợ của Bộ Công Thương và Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên năm nay không tổ chức các hoạt động đông người như đạp xe cổ động.
Hay đêm sự kiện tắt đèn giờ trái đất tại nhiều thành phố lớn trên cả nước.
Thay vào đó là các hoạt động tuyên truyền online trên các website của các đơn vị tổ chức sự kiện, bảo trợ và mạng xã hội.
Bộ Công Thương cũng đã lưu ý các địa phương và doanh nghiệp nên lựa chọn hình thức hưởng ứng.
Giờ chiến dịch giờ trái đất phù hợp với điều kiện của mình.
Trên cơ sở tăng cường công tác truyền thông qua truyền hình, qua đài phát thanh và đặc biệt là qua mạng Internet.